Tại Hà Nội, số ca dương tính SARS-CoV-2 tiếp tục tăng với nhiều ổ dịch, liên tiếp 7 ngày vượt mốc 200 ca.
Thành phố dự báo ca bệnh sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán sắp tới.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội tối 23 tháng 11 thống kê, 7 ngày liên tiếp.
Thành phố vượt mốc 200 ca covid mười chín một ngày, cao nhất là 286 ca, thấp nhất 217 ca.
F ghi nhận trong cộng đồng vẫn chiếm tỷ lệ lớn.
Từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội thí điểm cách ly F1 tại nhà trên toàn thành phố.
Trừ bốn quận trung tâm Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Bởi mật độ dân cư cao và tập trung ở trụ sở của các cơ quan tổ chức lớn.
Thành phố cũng hướng dẫn thu dung điều trị f nhẹ và không triệu chứng.
Tại các trạm y tế lưu động của quận, huyện, thị xã.
Về việc giám sát người dân về từ các địa bàn có dịch.
Hà Nội bỏ yêu cầu người về từ tp hcm phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Thay vào đó, những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh.
Chỉ cần tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.
Kể từ ngày về địa phương và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Đồng thời xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất nếu có dấu hiệu bất thường.
Về sức khỏe như ho sốt khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì báo cho cơ quan y tế theo dõi và xử trí.
Theo quy định. Ông Nguyễn Văn Phương, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán sắp tới, thành phố đã giao Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản.
Khi có 100.000 ca bệnh và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Theo Phó Bí thư Hà Nội, nếu xuất hiện 30.000 ca bệnh trở lên.
Thành phố sẽ chia ra 4 cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2.
Trung tâm y tế xã phường thị trấn là cấp độ 3, cấp độ 4 là khi đã quá tải điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế nghiên cứu thí điểm điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.